Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Yên Bái vừa phối hợp với đội quản lý thị trường số 5.
Cục Quản lý Thị trường Yên Bái tạm giữ số lượng hàng hóa do nước ngoài sản xuất không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc.
Vừa qua, lực lượng chức năng tỉnh Yên Bái kiểm tra xe khách biển kiểm soát 24B.
Lưu thông tuyến cao tốc Nội Bài Lào Cai vào đường Âu Cơ, thành phố Yên Bái.
Do lái xe Lê Quang Minh, sinh năm 1977, trú tại xã Thanh Vinh, thị xã Phú Thọ, tỉnh Phú Thọ điều khiển.
Trên xe chở nhiều mặt hàng như hoa quả khô, đồ dùng điện tử, sen vòi, đèn trang trí, đèn led, chậu rửa mặt do nước ngoài sản xuất.
Tại thời điểm kiểm tra, lái xe không xuất trình được giấy tờ chứng minh hợp pháp của số hàng hóa trên.
Lực lượng chức năng đã tạm giữ số hàng hóa trên để tiếp tục xử lý theo quy định của pháp luật.